Nối tiếp thành công của mùa đầu tiên, Sở Nghệ thuật Arttree, thành viên trực thuộc của Trung tâm UNESCO Mỹ thuật Hà Nội.
Phối hợp với Quỹ cho nghèo vùng cao tổ chức cuộc thi mỹ thuật thiếu nhi Cảm xúc trong em mùa thứ hai năm 2015.
Với thông điệp chính của năm nay vì một hành tinh xanh, để khơi dậy trong các bạn nhỏ sự quan tâm tới tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường.
Cuộc thi với mục tiêu tìm ra những em nhỏ trong độ tuổi 4 đến 6 tuổi, 7 đến 10 tuổi, 11 đến 15 tuổi có năng khiếu mỹ thuật.
Có tâm hồn nhạy cảm và phong phú trước thiên nhiên, đất nước, cuộc sống. Cuộc thi năm nay với rất là nhiều những cái bức tranh của các em.
Thì nó là một cái hoạt động mà trước tiên là để giao lưu về vấn đề văn hóa, về vấn đề nghệ thuật dành cho thiếu nhi. Và là một sân chơi về nghệ thuật thì đương nhiên là nó sẽ là một cái cây cầu kết nối rất là tốt đến không chỉ là cho đối tượng là trẻ em đâu.
Mà cho cả những người lớn nữa, cho toàn thể cộng đồng nữa.
Và tôi cũng nghĩ rằng khi mà cái cuộc thi này được phát động ra thì người lớn sẽ hiểu được rằng là mình cũng chính là tấm gương cho những em nhỏ.
Với cái việc thể hiện tiếng nói của trẻ em thông qua tác phẩm nghệ thuật.
Thì những người lớn sẽ có sự quan tâm hơn tới cái vấn đề môi trường của chúng ta, là một cái vấn đề mà đang rất là cần được sự chung tay của cả xã hội để giải quyết.
Cuộc thi diễn ra với quy mô toàn quốc, với số lượng thí sinh và bài dự thi không giới hạn.
Tác phẩm dự thi được đánh giá trên các tiêu chí phù hợp với nội dung chủ đề, đề cao tính sáng tạo và ý nghĩa nhân văn.
Tôi sẽ chấm những cái giải cao nhất phải là các em ngoài màu sắc, các em còn kết hợp làm nên một cái bức tranh sinh động trên những cái vật dụng cũ mà gọi là thải.
Ví dụ như là từ những sợi len thừa nhỏ.
Từ những cái vành vải vụn, từ những cái vỏ hộp bánh, hộp kẹo thì các em có thể là gắn vào một cái bảng, có thể là một cái toan hay là một cái bìa nào đó, và các em có thể từ đấy kết hợp với màu sắc để tạo nên bức tranh nói về môi trường.
Tác phẩm dự thi gửi về Xưởng nghệ thuật Archie, địa chỉ số 5 ngõ 418 La Thành, Đống Đa, Hà Nội.
thời gian nhận bài dự thi đến hết ngày hai mươi tháng ba năm hai nghìn mười chín